Thưa quý vị, sử dụng nguồn tăng thu, tiết kiệm chi năm 2023 cần thực hiện đúng luật ngân sách.
Có thứ tự ưu tiên, bảo đảm công khai, minh bạch, hài hòa, hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực nhưng có trọng tâm, trọng điểm.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay, ngày 11 tháng 4.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, các lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan thuộc Chính phủ.
Phiên họp này, Chính phủ tập trung thảo luận về dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi và phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023 để trình Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định. Sau khi lắng nghe ý kiến của các thành viên chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, dự án luật thuế giá trị.
Gia tăng sửa đổi cần bám sát chủ trương đường lối của Đảng, giải quyết được các bài toán đặt ra từ thực tiễn. Công cụ thuế cần bảo vệ sản xuất trong nước.
Khuyến khích các lĩnh vực ưu tiên nhưng hợp tình hợp lý, phù hợp tình hình, linh hoạt. Tính toán hài hòa lợi ích giữa nhà nước, doanh nghiệp, người dân.
Đẩy mạnh chuyển đổi số, thanh toán không dùng tiền mặt, phòng ngừa tham nhũng tiêu cực, thất thoát và buôn lậu. Cùng với đó là khuyến khích đổi mới sáng tạo.
Chuyển giao công nghệ, khuyến khích đầu tư vào những lĩnh vực mới nổi như chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, khuyến khích xuất khẩu với những mặt hàng thiết yếu.
Ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô như năng lượng, lương thực, thực phẩm thì phải tính toán rất kỹ.
Về phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023, Thủ tướng lưu ý cần thực hiện đúng luật ngân sách, có thứ tự ưu tiên, bảo đảm công khai.
Minh bạch, hài hòa, hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực, nhưng có trọng tâm, trọng điểm, tập trung cho việc thực hiện các nhiệm vụ mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 đã đề ra.
Các dự án đã xong thủ tục, các lĩnh vực ưu tiên như hạ tầng chiến lược, giao thông vận tải, trong đó có các dự án cấp bách như một số đoạn cao tốc hiện tại chỉ có hai làn xe.
Tới đây, công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế cần tích cực chuẩn bị phục vụ kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15. Vì vậy, cần phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các cơ quan của Quốc hội trong việc trình, thẩm tra, báo cáo tiếp thu, giải trình ý kiến của Quốc hội, đại biểu Quốc hội, báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp thu, chỉnh lý dự án luật theo quy định.
Cùng với đó, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ tập trung lãnh đạo chỉ đạo, khẩn trương soạn thảo, trình, ban hành văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành luật pháp lệnh đã được Quốc hội thông qua.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đầu tư hơn nữa cho công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế, tháo gỡ điểm nghẽn, khơi thông mọi nguồn lực phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng yêu cầu tăng cường sự phối hợp giữa các bộ, cơ quan trong quá trình xây dựng, tiếp thu, hoàn thiện các dự án luật, pháp lệnh, thể hiện rõ chính kiến, thực hiện nghiêm quy chế làm việc của chính phủ, lắng nghe ý kiến chuyên gia, nhà khoa học, nhà hoạt động thực tiễn, các đối tượng tác động, tiếp thu ý kiến doanh nghiệp, người dân và tham khảo kinh nghiệm quốc tế, tiếp thu những nội dung phù hợp với điều kiện nước.